Thuộc trường đại học, y tế bộ ngành phổ biến, quán triệt, hướng dẫn, kiểm tra, các tổ chức cá nhân thuộc thẩm quyền quản lý, nghiêm túc thực hiện quy định tại Luật Khám bệnh chữa bệnh năm 2023.
Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.